Sáng nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố 13 đối tượng thuộc công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mirae Asset thuộc trụ sở cao ốc H3, đường Hoàng Diệu, quận 4 để điều tra về hành vi vu khống.
Trước đó vào ngày 4 tháng 11, hàng chục cảnh sát thuộc các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra hành chính văn phòng công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mirae Asset.
Đây là công ty nước ngoài có trụ sở chính ở quận 1 do người Hàn Quốc làm tổng giám đốc.
Nơi đây được cấp giấy phép thành lập có chức năng cho vay, bao gồm cả cho vay trả góp, cho vay tiêu dùng.
Từ năm 2016, công ty này đã thuê văn phòng tại tầng 4 cao ốc H3 số 384 Hoàng Diệu, quận 4 để hoạt động thu hồi nợ.
Khách hàng vay phải cung cấp thông tin cá nhân, thông tin người thân khi ký kết hợp đồng vay với công ty với lãi suất từ 4,58% mỗi tháng.
Tương đương là 55% một năm dưới hình thức là trả góp hàng tháng.
Khi khách hàng đến hạn thanh toán, bộ phận thu hồi nợ sẽ chia khách hàng theo cấp độ thời gian nợ.
Nhóm khách hàng nợ trên 180 ngày sẽ bị các nhân viên công ty dùng điện thoại, các tài khoản mạng xã hội gọi điện, nhắn tin.
Chửi bới đe dọa, cắt hình ảnh của người vay tiền, người thân, ghép vào ảnh cáo phó của đám tang, ảnh đồi trụy, thông báo truy tìm người trốn.
Cảnh báo lừa đảo để gửi cho khách hàng, người thân, bạn bè, đồng nghiệp của người vay tiền qua mạng xã hội Zalo, Facebook nhằm gây sức ép buộc người vay tiền phải trả nợ.